Cào ngao từ khi nào vậy ạ?
Nó tùy vào từng con nước.
Khi nào nước cạn thì có thể bắt theo cái hình thức cuốc.
Còn nếu khi mà nước to thì bắt sủi.
Bắt sủi là bắt như thế nào ạ?
Là bắt theo hình thức công nghiệp.
Máy đưa máy móc vào sủi cho ngao nó vào bên trong rọ.
Ưu nhược điểm của cái việc thu hoạch bằng máy với thu hoạch thủ công là như thế nào ạ?
Theo hình thức công nghiệp thì giải phóng được sức lao động nhanh hơn rất là nhiều.
Và cái bãi này người ta có thể thu hoạch được cả vài chục tấn.
Nhưng mà theo hình thức công nghiệp thì có cái nhược điểm là.
Khi con ngao bất chợt gặp cái nguồn nước, dòng nước thì nó sẽ ngậm cái cát lại.
Khi đến các nhà hàng hay là ấy thì người ta phải ngâm sủi thì nó không có cát.
Còn theo hình thức cào cuốc thủ công này thì mình có thể rửa cái là ăn được ngay.
Tức là khi cào ngao, thu hoạch ngao bằng cái phương pháp thủ công ấy.
Thì có những cái gì cần phải lưu ý không hả anh Tú?
Cào ngao thì chúng ta đưa cào nó với cái mức nó vừa đủ.
So với cái độ của con ngao nó.
Nó sinh sống thì mình cào lên thì nó hiện ngay ra con ngao.
Còn nếu mà sâu quá hay nông quá thì nó sẽ không hiện lên được con ngao.
Vậy cái vừa đủ ở đây là bao nhiêu ạ?
Khoảng tầm khoảng 3 đến 5 phân.
À, tức là con ngao nó chỉ sống cách mặt cát từ 3 đến 5 cm thôi đúng không ạ?
Và khi chúng ta cào xuống thì chúng ta phải cào ước lượng.
Để mà cho cái cào mình dí cái độ sâu cái cào xuống đúng không ạ?
Dạ vâng ạ, từ nãy giờ thì nghe anh Tú chia sẻ khá nhiều về cái việc thu hoạch ngao rồi.
Và bây giờ thì tôi sẽ trực tiếp làm thử để xem là cái thu hoạch ngao này như thế nào.
Xin mời bà.
Rất là sắc đúng không ạ?
Tôi thấy rất là thú vị anh Tú ạ.
Cái cảm giác mà nhìn thấy con ngao rất là béo, rất là mập.
Được lộ ra trước mắt mình và mình có thể nhặt lên.
Cảm thấy được cái thành quả đó tôi thấy rất là vui.
Cái việc cào ngao thì tưởng rằng là đơn giản thôi.
Và tôi cũng thấy khá là thích thú khi trực tiếp vào cào thử.
Nhưng đó chỉ là tôi khi mà tôi chỉ cào một vài nhát để làm thử, thu hoạch thử thôi.
Tuy nhiên với người dân nuôi trồng ngao, cuộc sống gắn liền với con nước.
Thủy triều lên rồi lại thủy triều xuống.
Với họ thì tôi tin chắc rằng còn rất nhiều những cái gian nan, những cái vất vả trong nghề.
Chứ không phải chỉ là những cái cảm giác cái thú vị như tôi.
Khi mà chỉ cuốc thử một hai nhát để mà tìm ngao, cào ngao thôi quý vị ạ.
Sau khi được trải nghiệm cào ngao.
thủy triều lên rồi lại trải nghiệm cào ngao
Quê anh. Qua tìm hiểu, tôi được biết rất nhiều thông tin thú vị mà anh chia sẻ.
Anh Tú ơi, như tôi quan sát thì bao quát thì trên toàn bộ cánh đồng này.
Thì cứ một đoạn một đoạn lại thấy có những cái chòi nhỏ.
Không biết là cái chòi đó thì để làm gì hả anh Tú?
Ban ngày khi thủy triều xuống thì người dân có thể ra làm việc.
Và nghỉ ngơi tại cái chòi canh này.
Như các bạn đã biết đấy, người dân lên trên chòi nghỉ ngơi.
Sau đó là tối thì về ngủ, ăn uống.

Đầy đủ các tiện nghi để phục vụ như kiểu một cái ngôi nhà thu nhỏ.
Vậy tối nay tôi sẽ mời bạn lên một cái chòi ngao của người dân.
Để bạn cảm nhận được cái cuộc sống trên cái ngôi chòi như thế nào?
Vâng ạ, anh Tú anh có nói với tôi rằng là.
Tối nay anh ấy sẽ đưa tôi lên để mà tham quan chòi canh ngao.
Để xem là người dân ban đêm ở đây họ sẽ sinh hoạt tại chòi canh ngao đó như thế nào.
Nhưng mà đó là việc của buổi tối.
Còn bây giờ thì tôi sẽ tiếp tục cùng anh Tú để đi khám phá.
Tìm hiểu tiếp về bãi biển Đồng Châu.
Cũng như về cuộc sống của ngư dân nơi đây.
Họ vẫn đang ngày đêm bám biển như thế nào.
Trong ngày, ngoài thời gian thu hoạch ngao.
Người dân nơi đây còn làm rất nhiều việc khác.
Họ dọn vệ sinh trên mỗi ruộng ngao.
Cần mẫn nhặt từng xác ngao chết.
Từng túi ni lông, từng mảnh rác con hà.
Để bảo đảm điều kiện tốt nhất cho ngao sinh trưởng.
Người dân nơi đây cũng hết sức thân thiện.
Lúc nghỉ ngơi, mọi người còn mời tôi lên tròi.
Để thưởng thức món ăn đặc sản.
Do chính họ đang ngày đêm chăm sóc.
Đó là món ngao hấp.
Ngao ở đây có vị mặn hơn.
So với món ngao mà tôi đã từng được thưởng thức trước đây.
Và theo chia sẻ của người dân.
Vì nơi đây có hai dòng sông chảy qua.
Vào thời điểm khi nước lũ chưa xuống.
Mưa chưa nhiều.
Làm cho nước biển mặn.

Ngao cũng có vị mặn hơn.
Đặc biệt ngồi giữa tròi canh ngao của người dân.
Và ngắm cánh đồng ngao bất tận.
Quả thực là một trải nghiệm vô cùng thú vị.
Khi hoàng hôn buông xuống trên bãi biển Đồng Châu.
Đã tạo nên một bức tranh vô cùng thanh bình và yên ả.
Người dân nơi đây, cả người già.
cả người già trẻ nhỏ
Và thậm chí là những thanh niên nữa.
Họ ra đây tắm mát để thư giãn.
Sau một ngày nắng nóng.
Và cảm nhận cái vẻ đẹp bất tận của quê hương mình.
Còn tôi thì tôi có một lựa chọn khác.
Tôi đã mượn cho mình một chiếc xe đạp.
Để đi lòng vòng quanh bãi biển.
Và cảm nhận sự thanh bình của nơi đây.
Khi hoàng hôn buông xuống.
Nước thủy triều lên.
Bãi biển Đồng Châu mang một dáng vẻ hoàn toàn khác.
Một màu tím biếc bao phủ khắp nơi.
Thấp thoáng những nhà sàn gỗ.
Như một điểm nhấn.
Tô điểm cho khung cảnh nơi đây.
Một điều thú vị không kém dành cho du khách.
Khi đến Đồng Châu.
Đó là có thể cùng người dân ra những tròi canh ngao.
Để cảm nhận biển Đồng Châu về đêm.
Cũng như tìm hiểu những thông tin thú vị.
Về cuộc sống của người dân.
Tại cánh đồng ngao.
Khi màn đêm buông xuống.
Bước bước lên thuyền mới lên chòi luôn, đừng có bước lên mạn thuyền, đừng bước.
đừng đứng bước như gặp mạng thuyền
Vậy là tôi đã đặt những bước chân đầu tiên của mình.
Lên trên bậc thang của chòi canh ngao.
Và bây giờ tôi đang rất háo hức muốn vào trong chòi.
Để khám phá xem cuộc sống của người dân.
Vào ban đêm ở tại chòi canh ngao.
Thì sẽ diễn ra như thế nào?
Vào buổi tối đấy thì ngư dân nơi đây sẽ thực hiện cái công việc trông ngao của mình như thế nào tại chòi này hả anh?
Con nước theo nân theo từng tháng một.
Như tháng này thì người ta ra thường thường là người ta.
Như hôm nay là nghén nước thì người ta ra sớm.
Nhưng những ngày đầu nước thì bắt đầu người ta nước chập tối là bắt đầu nó đã cạn.
Tầm khoảng cỡ 9-10 giờ là nó bắt đầu nó đã cạn.
Thì người ta ra tầm 7 giờ.
7 giờ người ta chèo theo nước to thì đi với không thuyền không bị vấp cọc.

Thứ hai là người ta xem ngao có dạt không.
Vì mùa này thì ngao rất hay dạt.
Mà người ta dạt vì vạ vào chân vây.
Thì nếu mà thời tiết nóng thì nó chết hết.
Thì buộc người ta phải bốc ra sớm và người ta vãi ra sớm.
Để con ngao nó chúi thì tránh những cái trường hợp là thất thoát về con giống.
Khi mà bắt đầu bước chân lên chòi thì tôi thấy chiếc chòi này rất là chắc chắn.
Bây giờ ngồi đây thì tôi không hề có cảm giác rằng là mình đang ngồi một chiếc chòi ở giữa ngoài biển đâu.
Mà tôi nghĩ rằng mình đang ngồi như một căn nhà ngay trong đất liền ấy.
Vậy thì không biết là chiếc chòi này thì anh Phới cũng như ngư dân đây thì sẽ làm nó như thế nào ạ?
Chòi canh ngao của mình thường thường được làm bằng 6 cây bạch đàn.
Người ta chọn 6 cây bạch đàn to và thẳng.
Chứ không được one.
Cắm xuống biển sâu khoảng 2 đến 2,5 mét.
Còn lại là người ta để lên và người ta đánh nín thành hai sàn.
Sàn thứ nhất thì cách từ mặt nước lên đây là khoảng 4,5 mét.
Còn lại là sàn thứ hai.
Còn làm xong thì người ta tum bằng lấy cái tre.
Bổ ra, người ta uốn thành cái vòm và phủ lợp bằng cái bạt và lấy dây dây chằng chặt lại.
Đến với huyện Tiền Hải.
Nếu ngày đầu tiên tôi lựa chọn hành trình trải nghiệm cùng ngư dân tại biển Đồng Châu.
Thì ngày thứ hai tôi bắt đầu tìm hiểu.
Và khám phá bãi biển Cồn Vành.
Cồn Vành cách Đồng Châu khoảng 7 km.
Trên đường đi tôi bắt gặp những hàng phi lao xanh ngắt đang vươn mình trong gió như sự chào đón đầy thân thiện và gần gũi của người dân nơi đây.
Cồn Vành có bãi biển dài khoảng 6 km, bao quanh bởi rặng phi lao xanh mát.
Bờ cát nơi đây mịn màng, thoai thoải, mực nước không sâu, sóng vừa phải, sẽ rất thích thú khi được đắm mình trong làn nước mát.
Khi thủy triều xuống, với bãi cát trải dài, du khách có thể trải nghiệm những trò chơi hết sức thú vị ngay tại đây.
Đến gần với cái bãi biển, bãi nước ấy thì tôi thấy rằng là nước biển ở đây có cái màu đục hơi đỏ một chút ấy.
Và tôi đang thắc mắc là không hiểu tại sao tại Cồn Vành nước biển lại có cái màu như vậy ạ.
Nơi đây là giao của cái dòng sông Hồng.
Khi sông Hồng chảy vào, nó ngấm với phù sa, đưa phù sa vào với lại sát chân biển.
Cho nên là chúng ta nhìn thấy vị phù sa nơi biển, những lúc biển động hay là những lúc thượng nguồn, nước thượng nguồn tràn về qua sông Hồng thì nước mới đục như này.
Và có lẽ là trên khu vực thượng nguồn đang có mưa.
Không chỉ có những bãi tắm để phục vụ du khách, Cồn Vành còn có hệ sinh thái rừng ngập mặn ven biển khá phong phú.
Với các loại thực vật đặc trưng như sú, vẹt, bần, thông.
Bao phủ một vùng rộng lớn, trở thành nơi cư trú của nhiều loài chim như cò thìa, bồ nông, mòng biển.
Trên 200 loài hải sản và khoảng 170 loài tảo có giá trị kinh tế.
Một trải nghiệm hết sức thú vị mà chúng ta không nên bỏ qua khi đến Cồn Vành, đó là ghé thăm những bến thuyền để tham gia vào chợ hải sản cùng người dân nơi đây.
Trước khi thủy triều lên, những thuyền đánh cá trở về.
Mang theo thành quả đánh bắt của cả một ngày.
Những sản vật này sẽ được thương lái thu mua ngay tại thuyền, sau đó mang đi phân phối tại các chợ trong khu vực.
Ngắm những con thuyền đầy ắp cá tôm, hít hà vị tanh nồng của biển cả.
Nhìn những gương mặt người rạng rỡ sau một ngày ra khơi thành công cũng là một trải nghiệm hết sức thú vị.
Tôi sẽ nhớ mãi những trải nghiệm của mình tại đây, bởi nó không chỉ cung cấp cho tôi những thông tin hữu ích mà còn giúp tôi hiểu hơn về cuộc sống mưu sinh đầy vất vả của những ngư dân vùng duyên hải này.